Tại khu vực Trung Du và Đồng bằng, đến thời điểm hiện tại thì hơn 506.000 ha gieo cấy lúa đông xuân đã lấy đủ nước để sản xuất, đạt hơn 95% diện tích gieo cấy của khu vực.
Để đảm bảo lượng nước đổ ải đợt 3, Tổng cục Thủy lợi đề nghị các tỉnh, thành phố khu vực Trung du và Đồng bằng Bắc Bộ tiếp tục tổ chức vận hành tối đa công trình lấy nước.
Đảm bảo 100% diện tích gieo cấy theo kế hoạch có nước sản xuất, tránh phát sinh yêu cầu bổ sung nước ngoài thời gian lấy nước đợt 2 và đợt 3.
Các địa phương tiếp tục tổ chức vận động, hướng dẫn người dân tăng cường thực hiện làm đất để giữ nước trên ruộng, gia cố bờ vùng, bờ thửa.
Đảm bảo chống thất thoát nước cho các diện tích đã được cấp đủ nước, đồng thời tích trữ nước và hệ thống kinh mương, ao, hồ, vùng trũng để phục vụ tưới dưỡng.
Bên cạnh đó, thời gian lấy nước đợt 3 sẽ rút ngắn còn 3 ngày, từ 0 giờ ngày 19 tháng 2 đến 24 h ngày 21 tháng 2 năm 2000.